các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Xét nghiệm nhanh nhất để khẩn trương phân vùng xanh đỏ, phục vụ chống dịch COVID-19 tại Bệnh viện Việt Đức.
Là ý kiến khẳng định của Phó Giáo sư Tiến sĩ Lương Ngọc Khuê, Cục trưởng Cục Quản lý Khám chữa bệnh.
Tại buổi làm việc về công tác chống dịch COVID-19 tại Bệnh viện Việt Đức vào sáng 1 tháng 10.
Giáo sư tiến sĩ Trần Bình Giang đề nghị Sở Y tế Hà Nội hỗ trợ thực hiện nhanh công tác xét nghiệm.
Và định kỳ xét nghiệm lại sau 3 ngày, 7 ngày.
Lãnh đạo Bệnh viện Việt Đức cũng đề nghị thành phố Hà Nội hỗ trợ việc giãn cách người nhà bệnh nhân.
Ra khỏi khuôn viên bệnh viện để phục vụ công tác phòng chống dịch.
Đối với người bệnh, bệnh viện đã lên kế hoạch chăm sóc toàn diện.
Đồng thời lãnh đạo bệnh viện cũng đề xuất, sau khi có kết quả xét nghiệm toàn bệnh viện.
Cần căn cứ vào đó để có phương án phòng chống dịch tiếp theo.
Nếu phong tỏa thì chỉ nên tiến hành ở những khu vực có nguy cơ cao, rất cao.
Còn vùng an toàn vẫn nên đón tiếp bệnh nhân, đặc biệt là bệnh nhân cấp cứu, thận nhân tạo.
Bệnh viện Việt Đức phân luồng, cách ly trong khám chữa bệnh công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Lập danh sách người bệnh đến khám, điều trị, ra viện có liên quan đến các nhân viên y tế.
Bị nhiễm SARS-CoV-2 trong thời gian từ mười chín tháng 9 đến ngày 30 tháng 9.
Và gửi cho Sở Y tế các tỉnh, thành phố nơi người bệnh cư trú để ra soát, tổ chức quản lý, cách ly.
Theo dõi, xét nghiệm người bệnh, người nhà người bệnh theo quy định hiện hành.
Các lực lượng chức năng cũng đã điều tra các trường hợp liên quan, ra soát F1, F2.
Và đã lấy toàn bộ hơn 4.000 mẫu xét nghiệm các nhân viên y tế, người bệnh, người nhà bệnh nhân trong bệnh viện.
Theo thống kê sơ bộ của CDC Hà Nội về số lượng người bệnh đến khám, điều trị tại Bệnh viện Việt Đức.
Từ mười năm tháng 9 đến nay, toàn thành phố có gần 4.900 người, trong đó có 3.858 người đến khám bệnh.
Người điều trị ngoại trú và 634 người điều trị nội trú đã ra viện.
ngoài ra các lực lượng chức năng cũng đã điều tra các trường hợp liên quan
Một người liên quan bệnh viện Việt Đức tại các tỉnh thành khác gồm.
Gần 2.600 người đến khám bệnh, 509 người điều trị ngoại trú và 896 người điều trị nội trú đã ra viện.
Đến nay, Hà Nội hiện phát hiện 3 ca covid mười chín liên quan bệnh viện Việt Đức.
Ngoài ra, ba tỉnh đã phát hiện 5 ca dương tính khác liên quan đến cơ sở y tế này gồm Hà Tĩnh 1 ca.
Nam Định 3 ca và Hưng Yên 1 ca.
Bộ Y tế đã chỉ đạo ngành y tế thành phố Hà Nội, CDC tiếp tục.
Thông báo tìm người bệnh và người nhà từng đến khám và điều trị tại Bệnh viện Việt Đức từ ngày 15 đến 30 tháng 9.
Những người này cần liên hệ với trạm y tế gần nhất hoặc gọi điện đến đường dây nóng phòng chống dịch để được hỗ trợ kịp thời.
Tính đến 8 giờ 40 phút sáng ngày 2 tháng 10, theo thông tin của Sở Y tế Hà Tĩnh.
Kết quả xét nghiệm RT PCR lần 1 với 15 trường hợp F1 của ca mắc covid mười chín đi từ Bệnh viện Việt Đức Hà Nội.
Về Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hà Tĩnh đã âm tính với virus SARS-CoV-2.
Chức năng Hà Tĩnh đã giả soát được 68 người từ Bệnh viện Việt Đức Hà Nội về trên địa bàn trong vòng 14 ngày.
Tất cả đã có kết quả xét nghiệm âm tính và hiện đã được cách ly.
Giáo sư tiến sĩ Trần Bình Giang, giám đốc Bệnh viện Việt Đức cũng có những đề xuất tại buổi làm việc với Bộ Y tế.
Theo ông Giang, sau khi có kết quả xét nghiệm toàn bệnh viện, cần căn cứ vào đó để có phương án phòng chống dịch tiếp theo.

Nếu phong tỏa thì chỉ nên tiến hành ở những khu vực có nguy cơ cao, rất cao.
Còn vùng an toàn vẫn nên đón tiếp bệnh nhân, đặc biệt là bệnh nhân cấp cứu, thận nhân tạo, giám đốc Bệnh viện Việt Đức nói.
Phó giáo sư tiến sĩ Lương Ngọc Khuê cho rằng, với quan điểm thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19.
Trước mắt bệnh viện phối hợp với Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội phải xét nghiệm thật nhanh.
Để xác định vùng nào là vùng xanh, vùng đỏ, vùng cam, vùng vàng tại bệnh viện để có phương án chống dịch phù hợp, đảm bảo vừa an toàn vừa hiệu quả.
Trong trường hợp cần các bệnh viện tuyến trung ương hỗ trợ xét nghiệm của Bệnh viện Việt Đức, đề nghị Sở Y tế Hà Nội nhanh chóng báo cáo.
Để Bộ Y tế có phương án điều động đơn vị hỗ trợ, Cục trưởng Lương Ngọc Khuê nói.
Chúng tôi nhất trí việc đề xuất của bệnh viện tạm ngưng tiếp nhận bệnh nhân thông thường để thực hiện giãn cách.
Chỉ tiếp nhận bệnh nhân cấp cứu và bệnh nhân thận nhân tạo.
Tuy nhiên, việc tiếp nhận bệnh nhân cấp cứu phải bố trí luồng riêng và phải sàng lọc thật kỹ.
Chúng tôi sẽ xin ý kiến lãnh đạo Bộ Y tế thành lập tổ công tác để cùng với Bệnh viện Việt Đức xây dựng lại kế hoạch chi tiết phòng chống dịch.
Và tổ chức khám chữa bệnh, ngăn chặn, khống chế không để nguồn lây ra cộng đồng.
Phó giáo sư tiến sĩ Lương Ngọc Khuê thông tin.
Bộ Y tế đồng ý với đề xuất của Bệnh viện Việt Đức điều chuyển một phần thuốc Remdesivir được cấp cho bệnh viện.
Từ Trung tâm Hồi sức Bệnh viện Việt Đức tại tp hcm về Bệnh viện Việt Đức để điều trị trường hợp F liên quan đến bệnh viện.
Sau nhiều ngày dịch hạ nhiệt, từ chiều 30 tháng 9, Hà Nội bắt đầu phát hiện nhiều F0 trong cộng đồng.
Ngoài các ca có liên quan đến Bệnh viện Việt Đức, ngày 2 tháng 10, Hà Nội còn ghi nhận 17 F0 ở ba quận.
Đều phát hiện dương tính SARS-CoV-2 sau khi chủ động đi làm xét nghiệm.
Theo chuyên gia, Hà Nội phải thật thận trọng. Trong thời gian qua, mặc dù dịch đã hạ nhiệt nhưng không thể nói là không còn F0 trong cộng đồng.
Hà Nội phải thật thận trọng. Trong thời gian qua, mặc dù dịch đã hạ nhiệt, nhưng không thể nói là không còn F trong cộng đồng.
Việc lập 22 chốt kiểm soát ở cửa ngõ cũng không thể kiểm soát hết dịch thâm nhập từ bên ngoài vào.
Đây là nhận định của Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Đắc Phu, nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng, Bộ Y tế.
Cố vấn cao cấp Trung tâm đáp ứng khẩn cấp sự kiện y tế công cộng Việt Nam.
Theo Phó Giáo sư Phu, các trường hợp F cộng đồng vừa phát hiện càng cho thấy tầm quan trọng của việc xét nghiệm sàng lọc các trường hợp nguy cơ cao trong cộng đồng.
Đặc biệt là trong bối cảnh Hà Nội đang trong lộ trình nới lỏng và hướng đến trạng thái bình thường mới.
Hiện Hà Nội đang yêu cầu xét nghiệm đối với các trường hợp có triệu chứng ho sốt.
Theo tôi, các trường hợp nguy cơ khác, ví dụ như người làm trong chuỗi cung ứng, lái xe, shipper, bán hàng online.
Người làm tại siêu thị, chợ hoặc ở trong các vùng nguy cơ cao cũng phải được xét nghiệm định kỳ và xét nghiệm đột xuất, Phó giáo sư Phu nêu quan điểm.
Cũng theo ông, các ca bệnh được phát hiện thông qua xét nghiệm sàng lọc nhóm nguy cơ cao.
Mặc dù chỉ là phần nổi của tảng băng chìm, nhưng là có vai trò chỉ điểm để phát hiện các ổ dịch.
Ông cho hay, thực tế trong thời gian qua, Hà Nội cũng đã phát hiện được nhiều ổ dịch.
Thông qua xét nghiệm sàng lọc người ho sốt.
Về chiến lược đối phó khi xuất hiện các f cho cộng đồng nhưng vẫn đảm bảo thực hiện mục tiêu kép.
Theo Phó giáo sư Phu, chính quyền, các cơ quan, cơ sở kinh doanh, các khu dân cư cần phải xây dựng sẵn phương án đảm bảo an toàn.
Mục đích là để làm sao dù Hà Nội xuất hiện F nhưng chỉ giải rác và được phát hiện sớm.
Dập tắt được ngay, không để lây lan trong cộng đồng.
Bên cạnh đó, người dân phải chấp hành thật tốt nguyên tắc 5K của Bộ Y tế.
Trong tình hình dịch bệnh ở Hà Nội vẫn có nguy cơ rất cao, cần phải có phương án đảm bảo an toàn.
Chứ không phải cứ tiến hành nới lỏng về trạng thái bình thường mới là có thể buông lỏng, Phó giáo sư Phu nhấn mạnh.
Trước đó trao đổi với Dân trí, Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Việt Hùng, Phó Chủ tịch Hội đồng Kiểm soát nhiễm khuẩn Hà Nội.
Cũng nhấn mạnh tầm quan trọng của việc thực hành phòng chống dịch trong bối cảnh Hà Nội trong lộ trình nới lỏng giãn cách.
Theo ông, sau khi nới lỏng giãn cách, Hà Nội cần phải thực hành mạnh hơn các nguyên tắc 5K.
Vấn đề về mang khẩu trang, khử khuẩn, giữ khoảng cách, khai báo y tế của người dân.
Cần được chính quyền tiếp tục tuyên truyền và giám sát chặt hơn.
Để ngăn mầm bệnh xâm nhập, Hà Nội cũng cần kiểm soát chặt người ra vào thành phố.
Nhất là với những người về từ vùng có dịch.
Đặc biệt cần siết chặt kiểm soát với người về từ những vùng dịch diễn biến phức tạp.
có tỷ lệ mắc bệnh cao, Phó giáo sư Hùng nói.
Xin nhắc lại, Hà Nội chưa phải vùng xanh.
Rất nhiều nơi của thành phố vẫn còn những ca f tại cộng đồng.
Nguy cơ dịch bệnh bùng phát có thể xảy ra bất cứ lúc nào.
Chính vì thế, thành phố chưa thực hiện mở lại tất cả các hoạt động.
Chỉ một số hoạt động thực sự thiết yếu cho đời sống người dân mới được mở lại.
Để làm được điều này cũng là sự cố gắng của cả thành phố trong suốt 2 tháng trường kỳ chống dịch.
Ấy thế mà thành quả mới dần nảy nở ấy có thể bị đốt một giờ vì những dòng người đang chảy hội kia.
Bài học của tp hcm vẫn còn đó.
Khi dịp lễ 30 tháng 4, mùng 1 tháng 5, người dân ùn ùn đổ về quê, đi du lịch.
Và sau đó là những ngày dài chìm trong dịch bệnh, tăng tóc, số ca dương tính không ngừng tăng lên.
Từ vài trăm ca đến vài nghìn ca, số ca tử vong cũng vì thế mà nhân lên.
Hàng nghìn người đã mãi mãi không còn được nhìn thấy ánh sáng mặt trời.
Những trẻ em mồ côi cả cha lẫn mẹ.
Không biết nương tựa vào đâu.
Nỗi đau dịch bệnh là vô cùng ám ảnh khi ranh giới giữa sự sống và cái chết trở nên mong manh hơn bao giờ hết.
Vậy mà ở giữa thủ đô, nhiều người dân vẫn bất chấp lao ra đường.
Chỉ để thỏa mãn thú vui thường trang ngày rằm, thật đáng buồn và đáng lo.
Chỉ thị đã rõ, mỗi cấp, ngành cũng đang vào cuộc tích cực để thành quả chống dịch của thủ đô được chắc chắn bền vững hơn.
Vậy người dân cũng không thể thờ ơ, đứng ngoài công cuộc chống dịch cam go này.
Việc làm đơn giản nhất nhưng cũng ý nghĩa nhất.
mà bất cứ người dân thủ đô nào cũng có thể làm để góp phần nâng cao hiệu quả phòng chống dịch.
Chính là nâng cao ý thức.
mỗi người dân hà nội sẽ có sẵn trong mình vắc xin miễn dịch tốt nhất
những tin tức mới nhất liên quan đến dịch covid mười chín sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật
Tự bảo vệ chính mình, bảo vệ người thân, gia đình mình khỏi tác động của đại dịch. Mong rằng mỗi người dân Hà Nội sẽ có sẵn trong mình.
Vaccine miễn dịch tốt nhất. Những tin tức mới nhất liên.